Chiều ngày 13 tháng 2, đoàn kiểm tra của Tổng cục Quản lý Thị trường phối hợp với lực lượng chức năng.
Đã phát hiện một cơ sở sản xuất khẩu trang tại huyện Thường Tín, Hà Nội có nguyên liệu không đủ tiêu chuẩn.
Lực lượng quản lý thị trường đã phát hiện các loại khẩu trang y tế do cơ sở này sản xuất.
Được dùng nguyên liệu là các cuộn giấy ăn không rõ nguồn gốc.
Lớp giấy này được dùng làm lớp lót ở giữa. Với khẩu trang y tế thật là lớp kháng khuẩn, không bị tan trong nước.
Ngoài khẩu trang y tế dùng một lần, cơ sở này còn sản xuất nhiều mặt hàng khẩu trang hiện đang bán rất chạy.
Trên thị trường hiện nay như khẩu trang 3M, N95.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản và tạm giữ toàn bộ số khẩu trang này để điều tra, làm rõ và xử lý theo quy định.